Ngày 22 tháng 3, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức kỳ họp thứ 14.
Kỳ họp chuyên đề Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16 nhiệm kỳ
Để xem xét quyết định những nội dung cấp thiết nhằm kịp thời triển khai.
Các nhiệm vụ quan trọng của thành phố ngay từ những tháng đầu năm 2024.
Thành phố Hải Phòng thông qua 12 nghị quyết quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh, đáp ứng kịp thời nguyện vọng của cử tri và nhân dân thành phố.
Điều chỉnh quyết toán thu ngân sách nhà nước trên địa bàn.
Quyết toán thu chi ngân sách địa phương năm 2022 trên cơ sở bổ sung các ý kiến của Kiểm toán Nhà nước.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng tuyến đường sau các bến cảng số 3 đến số 6.
Khu bến cảng Lạch Huyện nhằm bảo đảm kịp thời khai thác các bến cảng ngay sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng doanh trại và nơi neo đậu tránh trú cho các tàu thuyền.
Thuộc Hải đội dân quân thường trực, bổ sung số người làm việc và điều chỉnh số hợp đồng lao động hưởng lương.
Từ ngân sách nhà nước trong đơn vị sự nghiệp giáo dục mầm non và phổ thông công lập thuộc thành phố năm 2024.
Chiều ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Giao thông Vận tải tổ chức hội nghị đối thoại với doanh nghiệp.
Nhằm bàn giải pháp thúc đẩy phát triển nhanh lĩnh vực hàng hải và đường thủy nội địa.
Mở đầu buổi đối thoại, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải gợi mở nhiều nội dung thực tiễn và cấp bách.
Đối với sự phát triển của ngành vận tải hàng hải hiện nay, từ những vấn đề về kết cấu hạ tầng.
Đến phát triển đội tàu, nâng tỷ trọng vận tải hàng hải hay đề xuất cơ chế chính sách. Đây là một nội dung mà chúng tôi cũng đang rất kỳ vọng để sắp tới Bộ Giao thông Vận tải với cái trách nhiệm là cơ quan quản lý nhà nước sẽ có thể tham mưu cho chính phủ cũng như là các cơ quan, các cấp có thẩm quyền để làm sao chúng ta vừa đạt được các cái mục tiêu về xã hội, những mục tiêu chung tổng quát, nhưng đồng thời.
Trên tinh thần đó, hội nghị đã nghe nhiều tham luận giá trị từ các hiệp hội.
Ngành nghề, các đơn vị chủ tàu, doanh nghiệp, vân vân. Duy tu thường xuyên, nạo vét các cái luồng lạch theo kế hoạch dài hạn để đảm bảo được.
Chúng ta sẽ thường xuyên có tàu ra vào. Có cơ chế hỗ trợ các chủ tàu Việt Nam được hưởng những.
Ưu đãi về cảng phí hoặc những cái chính sách về vốn để tránh phụ thuộc hầu hết như hoàn toàn.
Như vào các hãng tàu nước ngoài như hiện nay.
Việt Nam có lợi thế về bờ biển dài, ngành hàng hải đóng vai trò quan trọng trong lĩnh vực.
Giao thông vận tải và nền kinh tế.
Thời gian qua, tăng trưởng vận tải hàng hải và đường thủy khá ấn tượng với mức hai con số.
Khoảng từ 10 đến 12% một năm.
Hiện cả nước có 3 cảng nằm trong top 50 cảng container có sản lượng thông qua lớn nhất thế giới.
Ngày 22 tháng 3, Bộ Công an tổ chức tổng kết trao giải cuộc thi viết, cuộc thi ảnh nghệ thuật.
Trại sáng tác mỹ thuật, trại sáng tác âm nhạc, trại sáng tác văn học và khai mạc triển lãm.
Các tác phẩm hội họa, ảnh nghệ thuật.
Đây là hoạt động trong chuỗi các sự kiện văn hóa thiết thực.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Hoạt động sáng tác các tác phẩm văn học nghệ thuật về đề tài cảnh sát cơ động đã thu hút sự quan tâm.
Tích cực hưởng ứng tham gia của đông đảo đội ngũ sáng tác trong và ngoài lực lượng công an.
Ban tổ chức đã tiếp nhận 45 tác phẩm văn học của 25 nhà văn.
Mươi tác phẩm âm nhạc của 25 nhạc sĩ tham gia trại sáng tác âm nhạc văn học.
Tác phẩm truyện ngắn và ký của các tác giả dự thi cuộc thi viết.
Và 60 tác phẩm hội họa của 35 họa sĩ.
Ảnh đơn, ảnh bộ nghệ thuật đáp ứng các tiêu chí yêu cầu của ban tổ chức đã đề ra.
Trong đó, nhiều tác phẩm có nội dung phong phú, phản ánh sinh động về cuộc sống, công tác, chiến đấu.
Của lực lượng cảnh sát cơ động trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ban tổ chức mong muốn các tác giả tiếp tục dành những tình cảm tốt đẹp cho lực lượng công an nhân dân.
Chia sẻ sâu sắc với đặc thù nghề nghiệp, những khó khăn vất vả, những tấm gương tận tụy trong công việc.
Mưu trí dũng cảm trong đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2024 và hưởng ứng tháng thanh niên.
Ban chấp hành Chi đoàn Trung tâm Truyền hình Nhân dân tổ chức hoạt động thăm và tìm hiểu về di tích nhà tù Hỏa Lò.
Đây là một trong những di tích lịch sử nổi tiếng của Hà Nội với rất nhiều câu chuyện sâu sắc.
Về một thời chiến đấu hào hùng của cha ông vì nền độc lập, tự do của dân tộc.
Trong không khí trầm mặc thiêng liêng tại đài tưởng niệm các chiến sĩ yêu nước cách mạng.
hy sinh tại nhà lao Hỏa Lò, các thành viên trong đoàn đã cùng nhau dâng những nén tâm hương.
Nhằm gửi lời tri ân tới các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Ngoài ra, các đoàn viên đã được tận mắt chứng kiến các phòng giam tăm tối, mô hình.
Tái tạo hình ảnh các chiến sĩ cách mạng trong lao tù.
Nhiều hiện vật lịch sử như gông cùm, máy chém mà thực dân Pháp đã dùng để hành quyết các chiến sĩ yêu nước cách mạng.
Đây thực sự là một hoạt động có ý nghĩa, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ.
Trồng cây của tuổi trẻ đối với những cống hiến hy sinh của các thế hệ cha anh đi trước.
Thông qua buổi tham quan này, các đoàn viên thanh niên truyền hình nhân dân đã nhận thức đầy đủ hơn.
Về giá trị lịch sử của di tích nhà tù Hỏa Lò, khắc ghi sâu sắc hơn truyền thống yêu nước của dân tộc Việt Nam.
Từ đó nâng cao ý thức trách nhiệm, nghĩa vụ của mỗi đoàn viên thanh niên đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 22 tháng 3 tại đài tưởng niệm Chư Tan Kra, xã Gia Xia, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Đã tổ chức khai mạc giải dù lượn tỉnh Kon Tum mở rộng với chủ đề Khám phá đại ngàn Sa Thầy 2000.
Giải dù lượn tỉnh Kon Tum mở rộng với hơn 120 phi công trong nước và quốc tế tham gia.
trong đó có khoảng bốn mươi năm phi công quốc tế

Giải đấu thu hút số lượng phi công tham gia đông nhất từ trước đến nay.
Các phi công sẽ tham gia tranh tài với hai hạng mục thi đấu, hạ cánh chính xác và dù lượn đường trường XC.
Trong đó nội dung thi XC đã được nâng lên thành giải đấu quốc tế CAT2.
Nội dung này góp phần nâng cao uy tín giải, tạo điều kiện cho các phi công Việt Nam cọ sát, sát hạch để tham gia các giải quốc tế.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Kon Tum lần thứ 5 năm.
Và hướng tới kỷ niệm 56 năm ngày hy sinh của các anh hùng liệt sĩ tại điểm cao 995 Chư Tan Kra, 26 tháng 3 1968, 26 tháng 3.
2024. Giải đấu diễn ra trong 3 ngày từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3 năm 2024.
Cũng trong ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức khai mạc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Đại hội năm 2024 quy tụ hơn 500 vận động viên tiêu biểu là cán bộ, chiến sĩ công an các đơn vị, địa phương.
Với tinh thần thể thao.
Đoàn kết, trung thực, cao thượng, tiến bộ, khỏe để xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc năm 2024 tỉnh Hà Nam là ngày hội thể thao lớn có ý nghĩa quan trọng để đánh giá và phát triển sâu rộng hơn nữa phong trào tập luyện thể dục thể thao thường xuyên.
Và các hoạt động thể thao ứng dụng trong lực lượng công an tỉnh nhằm nâng cao sức khỏe, tăng cường thể lực, góp phần thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Là dịp để Công an tỉnh Hà Nam phát hiện, tuyển chọn và bồi dưỡng những vận động viên có thành tích xuất sắc để bổ sung vào đội tuyển tham gia các giải thi đấu do Bộ Công an và tỉnh tổ chức trong thời gian tới.
Trước tình hình ghi nhận số trường hợp phải điều trị dự phòng do chó mèo cắn tăng cao so với các năm trước.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình đã triển khai các biện pháp nhằm phòng chống bệnh dại, đồng thời tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng bệnh cho người dân, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm nay, tỉnh Ninh Bình đã ghi nhận hơn 450 trường hợp phải điều trị dự phòng dại do chó, mèo rơi và các con vật khác cắn, tăng gấp 200% so với năm ngoái.
Từ đầu tháng 3 đến nay, tỉnh Ninh Bình vẫn tiếp tục gia tăng số lượng người phải tiêm phòng dại.
Trong các trường hợp phơi nhiễm, có 198 trường hợp phơi nhiễm ở mức độ vết thương sâu, chảy nhiều máu và bị chó mèo cắn ở các vùng có nhiều dây thần kinh như tứ chi, mặt và ngực.
Mèo nhà tôi thương con mèo, tôi vuốt vuốt rồi nó quay ra nó lại cắn vào tôi, xong là nó chết.
Nên là hôm nay tôi phải nhờ các bác sĩ tư vấn cho để tiêm phòng dại, tiêm huyết thanh trước xong là tiêm đến vaccine sau.
Bệnh dại là bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm do virus dại gây ra.
Lây truyền chủ yếu qua vết cắn, cào từ động vật như chó mèo sang người, có nguy cơ tử vong cao.
Người dân nên đến các cơ sở y tế để tiêm vaccine ngừa uốn ván, bệnh dại và xử lý các vết thương tránh nhiễm trùng.
Để mà bảo vệ được.
Trên quần thể người chúng ta thì cái việc mà tiêm phòng dại chúng ta trên động vật phải thực hiện ít nhất là được trên 80%.
Và kèm theo đó nữa là chúng ta phải khi mà bị các cái vết thương, chúng ta cần phải đến ngay các cơ sở y tế để được hướng dẫn cũng như là để có những cái biện pháp dự phòng kịp thời.
Hiện tỉnh Ninh Bình chưa ghi nhận trường hợp tử vong do bệnh dại.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, tỉnh cần tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về phòng chống bệnh dại do chó mèo gây ra. Thưa quý vị, tọa lạc.